Liên quan đến việc một công trình xin làm tường rào nhưng lại xây dựng trường học không phép 4 tầng.
Quy mô lớn ngay giữa trung tâm thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến cho dư luận tại địa phương hết sức bức xúc.
Chủ tịch UBND tp Biên Hòa vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và buộc tháo dỡ công trình vi phạm.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa quyết định xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực xây dựng số tiền 40 triệu đồng.
Đối với ông Trần Minh Thảo, 55 tuổi, ngụ tại khu phố 2, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Biện pháp khắc phục buộc ông Thảo phải tháo dỡ công trình vi phạm trong thời gian 10 ngày kể từ ngày nhận được quyết định.
Nếu quá thời hạn trên mà ông Thảo không tự nguyện chấp hành sẽ bị cưỡng chế.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, ông Trần Minh Thảo đã thực hiện tổ chức thi công xây dựng công trình.
Không có giấy phép xây dựng tại thửa đất thuộc tờ bản đồ số 1 với diện tích xây dựng hơn 2.000 m2 tại phường Tân Mai.
Hiện công trình vi phạm đã hoàn thiện.
Trong khi đó, liên quan đến trách nhiệm một số đơn vị cá nhân để xảy ra sai phạm tại công trình xây dựng trên.
Hiện cơ quan chức năng đang kiểm điểm trách nhiệm để có biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Trước đó tháng 4 năm 2018, ông Trần Minh Thảo có đơn xin làm tường rào.
Tuy nhiên, qua kiểm tra cơ quan chức năng phát hiện phía trong tường rào xuất hiện trường học cao 4 tầng.
Với quy mô 20 phòng học gần như đã hoàn tất thi công nhưng cũng chưa hề có giấy phép xây dựng.